Thưa quý vị, ngay trước thời điểm mà tử tù Ly Vi Bế Ngoạt, 40 tuổi, trú tại Ea Hiao, huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk được đưa ra thi hành án tử hình.
Thì tử tù này đã khai nhận mình là nhân chứng trong một vụ án giết người khác.
Chính từ thông tin này, Hội đồng thi hành án vừa có quyết định tạm hoãn thi hành án tử hình đối với tử tù Vi Bế Ngoạt.
Theo lời khai của Vi Bế Ngoạt, tử tù này là nhân chứng trong một vụ án giết người khác xảy ra vào năm 2009.
Tại địa bàn huyện Krong Pak. Trước lời khai này, hội đồng thi hành án đã phải tạm hoãn thi hành án đối với tử tù.
Cơ quan điều tra cũng đang tiến hành làm rõ chi tiết này. Sau khi có kết luận, hội đồng thi hành án sẽ tiếp tục thi hành án đối với tử tù.
Trước đó vào ngày 11 tháng 6 năm 2014, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm và tuyên phạt mức án tử hình đối với Vi Bế Ngoạt.
Sau án sơ thẩm, bị cáo kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt, đồng thời Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk cũng kiến nghị đề nghị giảm tiền bồi thường thiệt hại cho bị cáo, cho gia đình nạn nhân.
Đến ngày 22 tháng 9 năm 2014, Tòa phúc thẩm Tòa án Nhân dân tối cao tại Đà Nẵng đã bác đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt, giữ nguyên bản án sơ thẩm, tuyên phạt bị cáo Vi Bế Ngoạt mức án tử hình về tội giết người.
Ngoài ra, hội đồng xét xử cũng bác đơn kiến nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk về việc giảm tiền bồi thường của bị cáo cho gia đình nạn nhân.